Trong khi người người nhà nhà đang nô nức chuẩn bị sắm sửa trang hoàng nhà cửa đón Tết cùng nhiều hy vọng cho một năm mới an lành.
Thì với nhiều bệnh nhân, ước mong lớn nhất của họ trong những ngày này chỉ là được về nhà ăn Tết.
Tại Viện Huyết học Truyền máu Trung ương, không khí những ngày giáp Tết dường như náo nhiệt hơn.
Tại khu làm thủ tục xuất viện, lúc nào cũng nườm nượp người qua lại.
Họ đang rất háo hức được trở về nhà sum vầy cùng gia đình sau những ngày dài nằm viện.
Thế nhưng sau cánh cửa phòng bệnh lại là một không khí khác hẳn.
Bệnh nhi này là một trong số những bệnh nhi sẽ phải ở lại bệnh viện những ngày Tết sắp tới.
Vì cần phải được theo dõi và điều trị liên tục.
Bệnh nhân này những tưởng sẽ được về nhà ăn Tết.

Đến mất ngủ khi được bác sĩ thông báo tin mừng.
Vậy mà ngày hôm sau, tình trạng của bệnh nhân diễn biến không tốt.
Thế là danh sách những bệnh nhân chờ được về nhà đón Tết lại thêm một người.
Bác sĩ báo là tôi được hai được về.
Chủ nhật mừng không ngủ được.
Hôm qua cấp cứu.
Thế là thôi, không có lịch về nữa.
Nói chung là tôi không thì vui.
Hiểu rõ tâm tư tình cảm của bệnh nhân trong những ngày đặc biệt này.
Viện Huyết học Truyền máu Trung ương đã.
Có nhiều hoạt động để động viên khích lệ tinh thần bệnh nhân và người nhà bệnh nhân.
Để hỗ trợ cho bệnh nhân cũng như là người nhà.
Về mặt công tác xã hội thì.
Phòng chúng tôi cũng phối hợp với các tổ chức từ thiện.
Các cái đơn vị cá nhân từ thiện.
Để chuẩn bị những cái hỗ trợ về mặt vật chất và cũng như là tinh thần giúp cho người bệnh.
Chúng tôi sẽ bắt đầu từ ngày 29 Tết cho tới hết ngày mùng 5 Tết.
Có những cái bữa cơm nhân ái giúp cho bệnh nhân.
Và trong cái quá trình họ ở lại viện điều trị.
Dù không thể có được niềm vui đoàn viên trong những ngày Tết.
Nhưng chắc chắn mỗi bệnh nhân ở lại bệnh viện dịp này.
Cũng sẽ được tiếp thêm nhiều động lực tinh thần để chiến đấu với bệnh tật.
Và hy vọng vào một năm mới nhiều niềm vui.